Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Chịu tác động của khối không khí lạnh suy yếu.
Nên trời nhiều mây, có sương mù về đêm và sáng.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng với nhiệt độ cao nhất.
Từ 25 đến 28 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó từ ngày 16 tháng 12, không khí lạnh mạnh tràn về.
Mưa gia tăng lên diện giải rác và nhiệt độ giảm nhanh.
Rét đậm rét hại xảy ra những ngày sau đó.
Tương tự các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Cũng có nắng gián đoạn vào trưa chiều.
Nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Chỉ lưu ý là sương mù xảy ra vào đêm và sáng.
Khiến tầm nhìn giảm thấp.
Từ ngày 16 tháng 12, khối không khí lạnh tràn về.
Mưa gia tăng và nhiệt độ giảm sâu.
Trời chuyển rét, sau có rét đậm rét hại diện rộng.
Di chuyển vào các tỉnh Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới, thời tiết giống với các tỉnh.
Ở phía Đông Bắc Bộ.
Trưa chiều có nắng với nhiệt độ cao nhất.
Từ 27 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn.
sau đó từ ngày mười sáu tháng mười hai
Khi gió mùa đông bắc tràn về.
Thì mưa sẽ gia tăng.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Nhiệt độ cũng về mức là 27 độ.
Trong ngày 16 tháng 12.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết có sự biến đổi.
Mưa cũng có thể xuất hiện ở các tỉnh phía Bắc.
Nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng.
Từ 29 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Thời tiết còn thuận lợi.
Cho các hoạt động thường nhật của người dân.
Di chuyển sâu vào phía Nam.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Do không chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa nào.
Nên thời tiết phổ biến là không mưa.
Ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày trong khoảng.
Từ 28 đến 31 độ tại Tây Nguyên.
Chỉ lưu ý là về đêm và sáng trời lạnh.
Do kết hợp với yếu tố địa hình.
Khu vực Nam Bộ cũng đang trong.
Những ngày đặc trưng của mùa khô.
Phổ biến là ít mưa, có nắng mạnh trong ngày.
Nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Cảm giác oi nóng xảy ra.
Chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng.
Để đảm bảo sức khỏe.